Công an đã đưa hàng trăm người về trụ sở công an để giám định về ma túy và điều tra làm rõ.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Được biết, quán karaoke Ruby có 9 tầng với hệ thống âm thanh phòng hát được xem là hiện đại nhất Hải Phòng hiện nay và sẵn sàng phục vụ dân chơi tới tận sáng.